Ngay sau khi trận lũ quét xảy ra tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Các lực lượng đã được huy động để chung tay hỗ trợ nhằm sớm ổn định lại đời sống và sản xuất cho bà con nơi đây.
Đây là hình ảnh của những ngày đầu khi mới có đường tiếp cận được bản Sa Ná.
Nhận được tin dữ, những người dân này đã vội vã đi thăm người thân.
Trận lũ kinh hoàng quét qua bản làng để lại những nỗi mất mát khó có thể bù đắp được.
Nói chung là khó khăn về mọi mặt.
Thứ nhất là điện đóm không có này, thứ hai là nước sinh hoạt không có này.
Còn các cái hộ gia đình giờ là mất hết tài sản, không có cái gì nữa.
Thứ nhất là chúng tôi bố trí những hộ dân bị trôi nhà, bị sập nhà, tức là không còn nhà ở.
Đến ở với những nhà hàng xóm, những người thân.
Và cái thứ hai là chúng tôi ngay từ đầu khi mà nước lũ, nước còn cao.
Tức là chưa có cái hàng viện trợ ở phía ngoài thì chúng tôi đã đảm bảo lương thực thực phẩm tại chỗ.
Sau bão số 3.
Rất nhiều hoạt động đã và đang được gấp rút triển khai tại Sa Ná để khắc phục hậu quả thiên tai.
Riêng đối với 31 hộ dân có nhà bị sập hoàn toàn hoặc bị lũ cuốn trôi.
Tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo địa phương tìm phương án xây dựng khu tái định cư trong thời gian sớm nhất.
Để người dân có nơi ăn trốn ở ổn định.
Rà soát toàn bộ khu vực trong cái bản Sa Ná để tìm các vị trí đảm bảo an toàn, bố trí tái định cư.
Cho các hộ bị ảnh hưởng thiệt hại thiên tai.
Sau khi đó thì huyện cũng đã bố trí lực lượng tìm kiếm được vị trí và hiện nay đang thực hiện công tác.
Là bồi thường giải phóng mặt bằng, san ủi mặt bằng và vận xuất vận chuyển làm đường công vụ.
Để đưa các máy móc thiết bị, phương tiện và nguyên vật liệu vào khu vực để xây dựng khu tái định cư.
Được biết, địa điểm để xây dựng khu tái định cư sẽ nằm cách vị trí cũ khoảng 1 km.
Một số hộ dân không bị ảnh hưởng cũng có nguyện vọng di chuyển ra vị trí mới.
Theo kế hoạch, đến cuối tháng 11 năm nay, khu tái định cư cho dân bản Sa Ná sẽ được hoàn tất để đón nhận 51 hộ dân.